Với hàng chục tỷ đồng tiết kiệm được chỉ trong một năm, điều này cho thấy hóa đơn điện tử đang tạo ra một cú hích lớn trong cải cách hành chính thuế, cải thiện môi trường kinh doanh và lành mạnh hóa nền tài chính nước nhà.
Tuy nhiên, nếu nhìn một cách tổng thể, việc chuyển đổi từ hóa đơn giấy sang hóa đơn điện tử vẫn chưa gặt hái được nhiều thành công như mong đợi và phía trước thì vẫn còn nhiều thách thức.
Liên quan đến nội dung này, sáng nay ngày 24 tháng 10, Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ đã tổ chức tọa đàm đưa hóa đơn điện tử vào cuộc sống.
Sau 3 năm triển khai thí điểm, Bộ Tài chính đề xuất sẽ áp dụng đại trà hóa đơn điện tử vào năm 2018.
Việc sử dụng hóa đơn điện tử giúp doanh nghiệp không phải lưu trữ hóa đơn từ cách đây nhiều năm, giảm chi phí in ấn và không lo bị giả mạo.
Tuy nhiên, do mỗi lần kiểm hàng đều phải xuất kèm hóa đơn đỏ để cơ quan chức năng kiểm tra.
Trên đường, doanh nghiệp không biết xử lý tình huống này như thế nào nếu dùng hóa đơn điện tử. Với cái đề án hiện tại thì doanh nghiệp cũng có những băn khoăn. Trước hết là băn khoăn về cái việc áp dụng đồng bộ cơ quan quản lý nhà nước. Ngành thuế thì chuyển sang áp dụng thuế điện tử. Nhưng mà liệu công an, quản lý thị trường, biên phòng, hải quan có sẵn sàng áp dụng thuế điện tử hay không? Những cái lô hàng của doanh nghiệp đi trên đường thì liệu có cần phải hóa đơn giấy như thông lệ hay không?
Trong cái dự thảo đề án hiện tại thì đang rất là tham vọng đẩy nhanh cái tiến trình áp dụng này.
Lộ trình này nhiều doanh nghiệp cũng e ngại là nó ngắn, nó gấp gáp quá hay không?
Giải đáp các băn khoăn của doanh nghiệp, Tổng cục Thuế nhấn mạnh hóa đơn điện tử có giá trị pháp lý như hóa đơn giấy.
Mọi cơ quan nhà nước đều phải chấp nhận.
Ngành thuế vẫn đang tiếp nhận những đóng góp để hoàn thiện dự thảo.
Nghị định phân ra các trường hợp phát sinh để có hướng dẫn chi tiết.
Về thời điểm triển khai.
Tổng cục Thuế dự kiến để đưa ra một lộ trình triển khai phù hợp nhất.
Chúng tôi cũng nhận được rất nhiều cái ý kiến của doanh nghiệp.
Cái lo ngại, những cái quan ngại của phía doanh nghiệp.
Trong đó thì một trong câu chuyện đó chính là câu chuyện về thời điểm triển khai.
Vì vậy thì chúng tôi cũng đã có những cái nghiên cứu kỹ hơn.
Cũng có rà soát hơn để đảm bảo đưa ra một cái lộ trình thuận lợi.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đang dự kiến sẽ có những cái nghiên cứu để trình Bộ Tài chính.
Trên cơ sở đó trình bộ trình Chính phủ.
Để đưa ra một cái lịch trình phù hợp nhất.
Việc chuyển đổi từ giao dịch sử dụng hóa đơn giấy sang hóa đơn điện tử.
Là yêu cầu tất yếu của một hệ thống thương mại hiện đại, minh bạch.
Để làm được điều này không phải là câu chuyện của riêng ngành thuế.
Và các doanh nghiệp hoạt động mua bán hàng hóa dịch vụ.
Mà cần có sự tham gia của các cơ quan chức năng khác.